Cuộc họp trực tuyến với các bộ ban ngành và các tỉnh thành phố khu vực Bắc Bộ đến Nghệ An để triển khai các biện pháp ứng phó với cơn bão. Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo, bão số 1 di chuyển phức tạp và dự kiến đổ bộ vào đất liền từ Quảng Ninh đến Thái Bình vào chiều tối ngày 18 tháng 7. Cơ quan khí tượng đặc biệt cảnh báo hoàn lưu cơn bão rộng, phạm vi ảnh hưởng từ Bắc Bộ đến Nghệ An và có khả năng gây mưa rất lớn sau bão kéo dài. Tính đến 6 giờ sáng ngày 17 tháng 7, lực lượng chức năng đã thông báo kiểm đếm, hướng dẫn cho hơn 52.000 tàu với khoảng 226.000 người biết diễn biến hướng đi của bão để chủ động trú tránh.
Hiện không còn tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Để chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do cơn bão số 1 gây ra, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang yêu cầu các địa phương, các bộ ngành thực hiện nghiêm công điện của Thủ tướng Chính phủ và các công điện của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Có 4 điều cần lưu ý sau đây.
Thứ nhất là không chủ quan lơ là.
Cái thứ hai là phải chủ động linh hoạt.
Cái thứ ba là phối hợp tốt.
Phối hợp tốt trong cung cấp thông tin và trong ứng xử với từng việc cụ thể.
Và cái cuối cùng là chuẩn bị chu đáo nhất có thể.
Cơ bản thì mục tiêu của chúng ta là không để có thiệt hại về người và giảm thiểu đến mức tối đa thiệt hại về tài sản.
Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Hiện toàn bộ khách du lịch trên các đảo bị ảnh hưởng bởi bão số 1 đã nhận được thông tin và bắt đầu di chuyển về đất liền từ ngày 16 tháng 7.
Đối với khách có nhu cầu ở lại đảo, chính quyền địa phương chỉ đạo các doanh nghiệp du lịch tổ chức bố trí nơi lưu trú an toàn.
Tỉnh Quảng Ninh và thành phố Hải Phòng dự kiến cấm biển từ ngày 17 tháng 7.
Đối với khu vực miền núi, Ban chỉ đạo lưu ý các địa phương cần chủ động di rời, sơ tán dân tại khu vực ngập sâu, chia cắt, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Chuẩn bị lực lượng phương tiện, trang thiết bị, nhu yếu phẩm theo phương châm 4 tại chỗ để sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống.
Từ ngày mai, bão số 1 sẽ gây gió mạnh mưa lớn diện rộng ở Bắc Bộ.
Các địa phương trong vùng bị ảnh hưởng đều ra công điện khẩn trương lên phương án ứng phó với bão số 1 đang tăng cấp.
Đối với thành phố Hải Phòng, hiện có 384 tàu du lịch đang hoạt động bình thường và sẽ về nơi neo đậu tránh trú khi có yêu cầu.
Trên biển hiện có 6.005 chiếc tàu cá các loại.
Trong đó, 221 trên 231 tàu xa bờ đã về nơi neo đậu tránh trú.
Đến thời điểm hiện tại, các địa phương và lực lượng vũ trang của tỉnh đã chuẩn bị lực lượng gồm 1.228 cán bộ chiến sĩ.
Và lực lượng xung kích phòng chống thiên tai, 27 ô tô các loại, 12 tàu, 32 xuồng.
Tất cả đều ứng trực tại các địa bàn được phân công, sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ.
Để chủ động ứng phó với cơn bão số 1, tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu các đơn vị địa phương giữ liên lạc thường xuyên với các phương tiện đang hoạt động trên biển.
Thông tin về vị trí và diễn biến của bão để chủ động kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn, không đi vào vùng nguy hiểm.
Đồng thời, chỉ đạo khẩn trương gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản và tổ chức đưa người từ các khu nuôi lên bờ.
Ưu tiên phụ nữ, người già và trẻ nhỏ lên trước và hoàn thành công việc này trước 16 h ngày 17 tháng 7.
Đồn biên phòng Cô Tô Quảng Ninh bắn pháo hiệu thông báo các chủ tàu thuyền tìm nơi trú ẩn an toàn.
Cảnh báo các tàu thuyền không ra khơi khi có mưa bão trên biển.
Tại Nghệ An, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh đã có công điện yêu cầu các sở ngành đơn vị địa phương.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, chuẩn bị phương án chẳng chống nhà cửa, rà soát các điểm trọng yếu.
Nguy cơ sạt lở, ngập úng để chủ động ứng phó di rời người dân khi cần thiết.
Trong ngày 16 tháng 7 và sáng ngày 17 tháng 7, lực lượng chức năng sẽ tập trung liên lạc.
Kêu gọi các tàu thuyền đang đánh bắt trên biển vào nơi tránh trú an toàn, chuẩn bị lực lượng phương tiện theo phương châm 4 tại chỗ.
Các tỉnh Thái Bình và Nam Định cũng có công điện khẩn yêu cầu các cấp ngành thực hiện những biện pháp ứng phó trước khi bão đổ bộ.
Như kêu gọi tàu thuyền ở khu vực nguy hiểm về nơi tránh trú an toàn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Sáng nay, sau 2 ngày tạm nghỉ, phiên tòa xét xử vụ án chuyến bay giải cứu chuyển sang phần tranh tụng.
Viện kiểm sát luận tội và đề nghị mức án đối với 54 bị cáo.
Tuy nhiên, khi phiên tòa bắt đầu được ít phút thì chủ tọa thông báo tạm dừng phiên tòa.
Để luật sư các bị cáo xuất trình chứng từ nộp tiền khắc phục hậu quả.
Theo hội đồng xét xử, việc cập nhật số tiền khắc phục hậu quả để cơ quan công tố có căn cứ đề xuất mức đề nghị phù hợp.
Theo dự kiến, vào sáng nay hội đồng xét xử sẽ kết thúc phần thẩm vấn, chuyển sang phần tranh tụng.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án với các bị cáo.
Trong 54 bị cáo có 23 cựu quan chức bị cáo buộc nhận hối lộ, trong đó 18 người bị truy tố khung hình phạt tử hình.
Bị cáo buộc đưa hối lộ để được cấp phép chuyến bay giải cứu.
Những người còn lại bị cáo buộc môi rời hối lộ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị cáo bị cáo buộc đưa nhận hối lộ 515 lần với 165 tỷ đồng liên quan đến việc cấp phép chuyến bay giải cứu, chuyến bay combo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố bắt tạm giam và khám xét nơi ở.
Đối với Nguyễn Việt Phong, trú tại huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi tham mô tài sản.
Năm 2011, Nguyễn Việt Phong xin vào làm việc tại công ty cổ phần phân bón Mầm Xanh có địa chỉ tại huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Đến tháng 12 năm 2018, Phong được bổ nhiệm làm nhân viên kinh doanh tại thị trường thành phố Cần Thơ và các tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu và An Giang.
Từ năm 2018 đến tháng 3 năm 2023, với vai trò là nhân viên kinh doanh, lợi dụng vị trí nhiệm vụ được giao, Nguyễn Việt Phong đã thu hồi công nợ của 14 khách hàng.
Tại các tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu và thành phố Cần Thơ với tổng số tiền hơn 1,4 tỷ đồng nhưng không giao nộp về công ty mà chiếm đoạt.
Còn tại thành phố Đà Nẵng, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê vừa tiến hành khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Sĩ.
Trú tại phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Là thủ phạm chuyên đột nhập trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Theo đó, do không có việc làm ổn định nhưng lại muốn có nhiều tiền để ăn chơi và sử dụng ma túy, từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2023.
Sĩ đã nhiều lần thực hiện hành vi đột nhập trộm cắp tài sản của người dân trên địa bàn thành phố.
Thủ đoạn của Sĩ là lợi dụng mua hàng tại các quán cà phê hay những địa điểm không có người trông coi.
Lúc người dân đi ngủ quên khóa cửa để lẻn vào và nhanh chóng thực hiện việc chiếm đoạt tài sản, phần lớn là điện thoại di động.
Qua làm việc, Sĩ thừa nhận từ tháng 3 năm 2023 cho đến thời điểm bị phát hiện đã thực hiện chót lọt 7 vụ trộm cắp tài sản với tổng giá trị trên 10 triệu đồng.
Thưa quý vị, thay vì phải đến tận nơi để xem bói trực tiếp, cùng với sự phát triển của mạng xã hội thì dịch vụ xem bói online ngày càng nở rộ và thu hút được sự chú ý của cư dân mạng.
Không khó để tìm ra những địa chỉ của website xem bói trên Facebook với hàng trăm ngàn lượt theo dõi như review xem bói online chuẩn, xem bói miễn phí.
Mỗi tài khoản Facebook luôn có hình ảnh đại diện là những cô đồng cậu đồng được trang điểm kỹ với đầy vẻ thanh thoát, thánh thiện.
Đặc biệt, đánh vào tâm lý nhu cầu về niềm tin tâm linh của cộng đồng, của người dân xem vận hạn cả năm, xem đường tình duyên, đường công danh sự nghiệp.
Hiện tại chị cũng biết là.
Các bạn trẻ rất quan tâm đến TikTok và xem TikTok rất là thường xuyên, ví dụ trong thời gian rảnh.
Thì từ đó cũng sẽ có những cái trang, những cái kênh mà gọi là coi bói online về thần số học, về tử vi hay là về các cô đồng, thầy đồng.
Thì các bạn trẻ hiện tại thì em thấy là xem khá là nhiều và riêng cá nhân em cũng xem khá là nhiều khi mà gặp các vấn đề về trong cuộc sống.
Thì mình muốn có một câu hỏi nào đó, một câu trả lời nào đó để giải đáp thắc mắc của mình.
Hình thức xem bói rất đa dạng, từ bói chỉ tay, bói bài, bói bổ câu đến xem tử vi, xem tuổi.
Đặc biệt cùng với sự bùng nổ của công nghệ 4.0, thay vì phải đến tận nơi để xem bói như truyền thống.
Thì giờ đây khách hàng có thể ngồi tại nhà và xem bói qua mạng.
Những người tự xưng là thầy là cô càng trở nên nổi tiếng và được nhiều người tìm đến để xem.
Cái câu chuyện về mạng xã hội nó là một cái câu chuyện gọi là muôn thuở.
Bởi vì đó là một cái không gian mở, thiếu kiểm soát, đồng.
Thời cũng là nơi mà có rất là nhiều đối tượng họ lợi dụng vào để thu hút các cái khán giả, các bạn trẻ, vân vân các thứ.
Thì riêng đối với cái cụm từ gọi là xưng thầy cô hay là gì đó thì quan điểm của mình nó cũng chỉ là một cái danh xưng thôi.
Tuy nhiên, dưới góc độ ngược lại, mình phải xem thử cái kiến thức đó là gì, nó có thật sự hữu ích hay không.
Nó có mang lại những cái giá trị tốt đẹp cho chính bản thân mình và cho những người xung quanh hay không.
Bên cạnh dịch vụ xem bói online, những mặt hàng như vòng cổ, móc khóa.
Hoa cũng được phù phép thành những mặt hàng tâm linh với nhiều màu sắc, tên gọi khác nhau.
Đánh vào tâm lý của nhiều người dùng, các chủ cửa hàng online đã chào mời những sản phẩm với đủ mọi công dụng.
Có nhiều khi cái tượng nó chỉ là một cái bức tượng đá thôi.
Hoặc là một cái dây hạt nó cũng đơn giản, nó chỉ là những cái dây gỗ hay đá bình thường thôi.
Tuy nhiên thì qua những cái lời giới thiệu của những gọi người gọi là cô cậu ở bề trên.
Thì tự nhiên là nó lại trở thành những cái món đồ nó rất là cao siêu.
Có một cái nguồn năng lượng nó khủng khiếp cao siêu lắm, cho nên là có khi nó trị giá lên đến vài chục triệu.
Vài trăm triệu, thậm chí là vài tỷ qua những cái việc mà phóng đại của những cái người cô cậu đó.
Hầu hết những người tự xưng là cô đồng, thầy cậu ban đầu chỉ là những người bình thường.
Sau tự dựng lên cho mình những câu chuyện thần thánh, được ăn lộc thánh, có khả năng đoán đúng, đoán trúng vận hạn.
Ai đến trực tiếp cũng được.
Nếu không đến trực tiếp, có thể ngồi ngay tại nhà, thậm chí nằm trên giường trong phòng ngủ cũng có thể coi bói.
Thế nên có người mới nói vui, dịch vụ bói toán giờ đây có thể ship tới tận chân giường.